Vùng áp thấp trên Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo biên phòng tỉnh phối hợp với chính quyền các địa phương ven biển tổ chức cho tàu thuyền cùng với ngư dân vào khu tránh trú áp thấp nhiệt đới.
Lãnh đạo địa phương yêu cầu phải kiểm tra thân nhiệt, buộc khai báo y tế đối với các thuyền viên ngư dân, có phương án cách ly đối với ngư dân thuyền viên đến từ các địa phương có dịch.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng yêu cầu Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh mở lại các khu cách ly, đồng thời khảo sát mở thêm các điểm cách ly tại các địa phương, sẵn sàng đón người Huế đi công tác, học tập, thăm thân nhân tại các địa phương có dịch trở về.
Số người này sẽ được đón ở đầu địa bàn giáp danh của tỉnh và trở thẳng về khu cách ly để cách ly theo quy định.